Theo thông tin từ Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, các tỉnh Lai Châu, Điện Biên, Sơn La, Lào Cai, Yên Bái đã xảy ra mưa to đến rất to.
Có nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất và ngập úng cục bộ. Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Mưa lớn ở các tỉnh Tây Bắc và Việt Bắc Bắc Bộ còn có khả năng kéo dài đến ngày 26 tháng 4.
Để ứng phó với tình hình thiên tai có diễn biến bất thường, Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai yêu cầu các tỉnh.
Thành phố chủ động các biện pháp phù hợp, thường xuyên cập nhật thông tin thời tiết đến người dân, tổ chức khắc phục hậu quả do thiên tai gây ra.